Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã xây dựng kế hoạch xét nghiệm diện rộng.
Căn cứ kết quả đợt cao điểm xét nghiệm lần này thì lãnh đạo thành phố sẽ có quyết định.
Tiếp tục giãn cách xã hội toàn thành phố nữa hay không.
Đợt xét nghiệm diện rộng này sẽ được triển khai từ ngày 27 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9.
Dự kiến sẽ lấy 1.500.000 mẫu tại các khu vực có nguy cơ cao của 12 quận.
Bao gồm Thanh Xuân, Hoàng Mai, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hà Đông, Ba Đình, Cầu Giấy.
Nam Tử Liêm, Bắc Tử Liêm, Long Biên, Tây Hồ.
Mục tiêu là khẩn trương, kịp thời đánh giá dịch tễ, bóc tách các trường hợp F ra khỏi cộng đồng.
Để thực hiện cách ly điều trị theo quy định của Bộ Y tế khi tiến hành phong tỏa toàn thành phố.
Để thực hiện đợt cao điểm xét nghiệm này, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao Sở Y tế là cơ quan tham mưu.
Chỉ đạo việc điều phối, phân luồng, xét nghiệm cho các đơn vị y tế của thành phố.
Bệnh viện tư nhân, phòng khám tư nhân và các bệnh viện cơ sở y tế của bộ, ngành trung ương đóng trên địa bàn.
Chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội và các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã đảm bảo đầy đủ điều kiện.
Để thực hiện lấy mẫu xét nghiệm theo kế hoạch.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh yêu cầu tiếp tục tập trung mọi nguồn lực.
Tranh thủ từng phút, từng giờ bằng mọi biện pháp tận dụng tối đa thời gian vàng các ngày giãn cách xã hội.
Để thực hiện xét nghiệm nhằm phát hiện, bóc tách kịp thời các trường hợp f khỏi cộng đồng.
Để thực hiện cách ly điều trị theo quy định của Bộ Y tế.